Câu hỏi tiếp theo đến từ khán giả Huy Tuấn ở Hải Phòng.
Xin được hỏi anh Nguyễn Văn Thuận.
Xin hỏi anh là máy thở của công ty Meiko Automation có những ưu điểm gì?
Người dùng có thể sử dụng ở nhà được không?
Dùng trong trường hợp nào và dùng như thế nào ạ?
Rất cảm ơn câu hỏi của khán giả. Thì.
Về máy thở thì khi chúng ta mà chưa có dịch Covid xảy ra.
Thì máy thở gần như là có gì đó nó hình dung rất là khó khăn mà rất gì đó rất là phức tạp.
Tuy nhiên, khi chúng tôi bắt đầu nghiên cứu máy thở.
Cùng nghiên cứu cùng với viện trang thiết bị y tế chỗ anh Hải đây.
Thì cái đề bài mà chúng tôi xây dựng ra đó là làm thế nào để người sử dụng nhanh nhất có thể sử dụng được.
Và sử dụng ở bất kỳ nơi nào, không riêng gì.
Ở các cái trung tâm bệnh viện trung ương mà cái tuyến địa phương, thậm chí là vùng sâu vùng xa có thể sử dụng được.
Chính vì vậy mà máy thở chúng tôi có ưu điểm đó là dễ sử dụng.
Chúng tôi có thể hướng dẫn một người chưa biết gì về máy thở có thể sử dụng trong vòng 10 phút, có thể sử dụng máy thở.
Các bệnh viện, các cái bệnh viện dã chiến, những cái nơi mà bác sĩ không phải chuyên môn về hô hấp.
Thì các bác sĩ có thể là chỉ nhìn qua nghe hướng dẫn khoảng 10 phút bác sĩ có thể sử dụng được.
Thì đây là cái tính năng rất là đơn giản mà người sử dụng dễ sử dụng đã.
Ngoài ra cái ưu điểm máy thở chúng tôi đó là có cái pin.
Như chúng ta biết mà đang thở này mà cái môi trường mà hay mất điện như ở Việt Nam ấy thì bệnh nhân khéo là cũng rất là nguy hiểm.
Chính vì vậy mà cái máy thở, trong máy thở chúng tôi đã tích hợp một quả pin trong đấy và có thể hoạt động trong vòng từ 2 đến 5 tiếng.
Cụ thể là 5 tiếng đồng hồ khi không có điện.
Thế nên là cái ưu điểm rất là lớn để phù hợp với mọi cái điều kiện môi trường ở Việt Nam.
Ngoài ra thì máy thở chúng tôi có cái ưu điểm nữa, đó là áp dụng cái công nghệ 4.0, tức là IoT.
Tức là cái bệnh nhân khi mà sử dụng máy thở thì không nhất thiết phải ở bệnh viện, ở nhà cũng có thể sử dụng được.
Mà khi mà sử dụng ở nhà thì bác sĩ có thể là theo dõi được tình trạng bệnh nhân là như thế nào đang.
Cái nồng độ bão hòa oxy trong máu đang hiện tại là bao nhiêu.
Và hiện tại máy thở đang hoạt động trong chế độ như thế nào.
Và bệnh nhân đó đang tình trạng như thế nào, bác sĩ biết được.
Ngoài ra bác sĩ có thể dùng cái ứng dụng trên điện thoại di động có thể điều chỉnh máy thở làm sao phù hợp với bệnh nhân nhất có thể.
Thế đây là những cái tính năng rất là đơn giản và rất là dễ sử dụng.
Mà mang tính chất là công nghệ cao của máy thở mà chúng tôi đang sản xuất.
Thêm vào đó nữa thì cái việc mà sử dụng ở nhà cho bệnh nhân không nhất thiết phải là bệnh nhân Covid.
Bệnh nhân về COPD, bệnh nhân về viêm phổi hoặc là những bệnh nhân khác mà có nhu cầu sử dụng máy thở không xâm nhập.
Thì máy thở chúng tôi hoàn toàn có thể đáp ứng được.
Vâng ạ, rất là cảm ơn những thông tin chi tiết của anh Thuận.
Khán giả Phương Ngân ở thành phố Hồ Chí Minh xin được hỏi tiến sĩ Lê Thanh Hải.
Xin hỏi ông Lê Thanh Hải, tôi cũng là người từng nghiên cứu về thiết bị y tế.
Tuy nhiên, quá trình thử nghiệm lâm sàng gặp nhiều khó khăn vì cần sự phối hợp với bệnh viện.
Ông có những chính sách gì hỗ trợ kết nối doanh nghiệp, nhà khoa học nghiên cứu sản xuất với các bệnh viện để phát triển ngành trang thiết bị y tế ở nước ta?
Câu hỏi này đúng là các bạn phải hỏi các cái nhà quản lý.
Và tôi thì là một cái đơn vị sự nghiệp trực thuộc bộ.
Và liên quan đến các cái khoa học kỹ thuật về trang thiết bị y tế.
Tuy nhiên thì tôi cũng có thể thấy rằng là trong quá trình thử lâm sàng thì các bạn cũng sẽ gặp một số khó khăn.
Tuy nhiên là trong cái giai đoạn vừa rồi thì cái việc quy định về các cái bước để tiến hành thử lâm sàng trang thiết bị y tế thì nó còn khó khăn.
Nhưng mà khi mà đại dịch xảy ra thì Bộ Y tế đã ban hành các cái văn bản có thể tiến hành được các cái thử lâm sàng trong cái điều kiện dịch.
Và một cái tin nữa là trong cái nghị định 98 là sẽ có hiệu lực kể từ ngày mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Có các điều khoản quy định rất rõ ràng về từ cái hồ sơ, điều kiện, thủ tục liên quan đến thử lâm sàng.
Và thử lâm sàng ở đây thì tôi chỉ có thể nói thêm cho bạn biết là thử lâm sàng là một cái đơn vị hoặc là một cái đơn vị đủ điều kiện để thử lâm sàng.
Và thử lâm sàng phải được tiến hành độc lập để minh chứng cái tính hiệu quả thực tế của các loại trang thiết bị y tế mà đơn vị bạn đang tiến hành sản xuất và đưa vào thử lâm sàng.
Tất cả những cái trang thiết bị y tế cũng giống như thuốc, nó liên quan đến sức khỏe.
Liên quan đến sức khỏe ở đây là nó liên quan đến sức khỏe của người bệnh, liên quan đến sức khỏe của nhân viên y tế và nó còn liên quan đến an toàn môi trường y tế nữa.
Vì thế tới này thì Bộ Y tế cũng sẽ đưa một cái nội dung theo thông lệ quốc tế, đấy là hồ sơ CSDT.
Gọi tắt của cái từ Việt hóa là hồ sơ đệ trình chung.
và khi sản xuất trang thiết bị y tế thì bản thân của bộ y tế cũng sẽ đưa một cái nội dung theo thông lợi quốc tế
Bạn cũng đã phải đáp ứng được 19 quy tắc thiết yếu và cái này cũng đã được ban hành.
Và cái hồ sơ CSDT này chính là hồ sơ minh chứng doanh nghiệp và các sản phẩm đó đáp ứng được các yêu cầu của 19 quy tắc thiết yếu.
Cho nên là khi sản xuất trang thiết bị y tế là một ngành sản xuất có điều kiện.
Và bản thân các bạn muốn vượt qua được cái đó thì các bạn phải nghiên cứu các cái điều kiện ngặt nghèo này.
Và phải xem doanh nghiệp của mình có đáp ứng được hay không.
và tôi thì tôi tin tưởng rằng là doanh nghiệp này sẽ đáp ứng được các yêu cầu của mười chín quy tắc thiết yếu
Cầu khá ngặt nghèo của cái ngành sản xuất đặc thù, sản xuất kinh doanh có điều kiện.
Đấy là sản xuất kinh doanh trang thiết bị y tế.
Vâng ạ, rất là cảm ơn tiến sĩ Lê Thanh Hải.
Khán giả Trần Văn Toàn ở Đà Nẵng xin được hỏi anh Nguyễn Văn Thuận.
Xin hỏi ông Nguyễn Văn Thuận, hiện nay máy thở không xâm lấn có khá nhiều.
Tuy nhiên, máy thở xâm lấn lại đang rất thiếu.
Nhiều bệnh viện chỉ có một vài máy dẫn đến quá tải người dùng khi tỷ lệ người nhiễm bệnh và tiến triển nặng đang tăng.
Vậy nghiên cứu máy thở xâm lấn có khó hơn không?
Tại sao công ty ông không nghiên cứu máy này ạ?
Thì thực ra nếu mà nói về máy thở xâm lấn nhiều mà máy thở xâm lấn ít mà máy thở không xâm lấn nhiều ấy.
Thì đây là cũng có thể là hiểu sai một chút.
Thì tôi xin trả lời rằng là hiện tại cái lượng người sử dụng, bệnh nhân sử dụng máy thở không xâm lấn là nhiều hơn là máy thở xâm lấn.
Theo cái phác đồ điều trị 3 tầng, tầng 1, tầng 2, tầng 3 ấy.
Thì là tầng 1, tầng 2 là cái tầng mà sử dụng cái máy thở không xâm lấn nhiều nhất.
Và đây là cái máy thở mà chúng ta đang thiếu nhiều nhất.
Chứ không phải máy thở xâm lấn.
Tuy nhiên, nói về máy thở xâm lấn thì chúng tôi, tại sao chúng tôi không nghiên cứu sản xuất máy thở không xâm lấn ngay từ đầu?
Thì như chúng ta biết là để làm chủ công nghệ thì chúng ta phải đi từng bước một.
Chúng ta không đùng một cái chúng ta phát triển ngay cái máy thở xâm lấn.
mà trong quá trình mà máy thở không xâm lấn chúng ta chưa làm chủ công nghệ được
Cái việc đấy rất là khó.
Nó đòi hỏi rất nhiều thời gian.
Cũng như là cái trước đây tôi có nói là cái việc kiểm tra lâm sàng cho cái máy thở xâm lấn.
Nó rất cần nhiều thời gian và rất nhiều chi phí.
Chính vì vậy mà chúng tôi đi từng bước một.
Tức là tôi làm chủ công nghệ máy không xâm lấn trước.
sau khi chúng tôi làm chủ công nghệ được rồi
Chúng tôi là sản xuất tốt rồi.
chúng tôi làm tốt rồi
Chúng tôi tiếp cái bước tiếp theo chúng tôi cho là máy thở xâm lấn.
Thì dự kiến của chúng tôi năm 2022 chúng tôi sẽ cho ra đời sản phẩm máy thở xâm lấn.
Thì sản phẩm này tôi cũng rất là kỳ vọng mà sẽ được kết hợp với cả Viện Trang thiết bị và Công trình Y tế chỗ anh Hải đây.
Cùng nghiên cứu để đưa ra cái máy thở xâm lấn.
Cái máy thở là nó có thể giải quyết tất cả cái vấn đề bài toán liên quan đến thở xâm lấn.
Ở thị trường Việt Nam, ở tất cả các bệnh viện.
Không nói gì Covid, tại Covid có thể là một thời gian nào đó chúng ta sẽ cái dịch Covid sẽ hết đi.
Thế nhưng mà những cái bệnh viện, những cái bệnh nhân khác, những cái nơi mà điều trị về cái bệnh nhân về hô hấp ấy.
Hồi sức cấp cứu thì những cái bệnh nhân đấy cần sử dụng máy thở xâm lấn.
Thì chúng tôi sẽ nghiên cứu chiều sâu cũng như làm sao mà sản xuất ra cái máy thở mà phục vụ được cái nhu cầu thiết yếu.
Cho các bệnh viện, những cái trung tâm hồi sức cấp cứu đấy.
Vâng ạ, rất là cảm ơn anh Thuận.
Khán giả Lê Hồng Nhung ở Hà Nội xin được hỏi tiến sĩ Lê Thanh Hải.
Hiện nay tình trạng F0 đang gia tăng ở Hà Nội.
Theo ông, với F0 điều trị ở nhà, cần sắm các trang thiết bị y tế nào để giúp theo dõi sức khỏe?
Cũng như phòng chống dịch tốt nhất.
Vì hiện nay có nhiều người mua một số thiết bị nhưng chưa chắc đã phù hợp.
Như là máy tạo oxy, máy đo nồng độ oxy, máy đo huyết áp, máy thở, bộ đồ bảo hộ, vân vân ạ.
Thì đây là một cái lo lắng mà không phải là chỉ có một bạn bạn ấy hỏi.
Mà ngay cả những người bạn của tôi, thậm chí những người bạn ở trong ngành.
Cũng đều đưa ra những câu hỏi tương tự.
Vậy thì bây giờ F0 điều trị ở nhà.
Thì chúng tôi cần phải mua cái gì để đồ dự phòng.
Thì tôi xin trả lời thế này.
Tức là khi mà F0 điều trị tại nhà.
Tức là F0 theo quy định của Bộ Y tế.
Thì là F0 không có triệu chứng.
Và phải đủ điều kiện ở nhà.
Và phải được theo dõi y tế thường xuyên.
Đây là họ điều trị ở nhà.
Và phải có sự chăm sóc y tế của các cái đội y tế.
Đội y tế lưu động ở các phường đều có.
Thì mới đủ điều kiện để chăm sóc y tế tại nhà.
Thế thì tất cả những cái trường hợp mà không có triệu chứng.
Thì là những trường hợp mà sẽ theo dõi.
Chăm sóc ở nhà.
Và không có triệu chứng.
Không đồng nghĩa với việc là mình.
Trong khi đến khi trở nặng.
Thì mình sẽ xử lý như thế nào?
Thì trong khi mà mình chưa có các cái phương tiện theo dõi.
Hay là chưa có những cái phương tiện.
Mà giống như ở bệnh viện.
Thì thực ra nếu đầu tư như vậy là không cần thiết.
Không cần thiết nó sẽ gây ra tốn kém.
Cái mà cần duy nhất.
Đấy là những cái phương tiện mà chúng ta theo dõi.
Ví dụ như là SpO2.
Thì hiện nay ở trên thị trường.
Họ bán những cái loại thiết bị SpO2.
Cũng không có đắt tiền.
Trong khoảng độ.
Những cái máy sản xuất từ những cái nhà sản xuất.
Khá là nổi tiếng của Đài Loan.
Hoặc là Trung Quốc.
Họ chỉ bán quãng độ khoảng 200.000 đồng.
Thì cái đấy thì ta có thể là.
Nếu ta có F0.
Thì ta có thể mua một cái loại.
Máy theo dõi cầm tay đó.
Chúng ta kẹp vào để to.
Ta theo dõi được cái mạch.
Và theo dõi được cái phân áp oxy.
và nếu phần áp oxy dưới chín mươi năm
thì ta phải theo dõi được cái mạch
Thông báo ngay cho đội y tế phường.
Để có cái biện pháp thở thêm oxy.
Thế còn lại thì ví dụ như.
Các bạn có hỏi thêm là.
Một cái máy tạo oxy có cần không?
Mà đúng là nếu như mà.
Để mà chỉ để dùng cho.
Covid thì tôi nghĩ rằng cái đấy.
Cũng không cần. Tuy nhiên đấy là.
Một cái loại trang thiết bị y tế khá là thiết yếu.
Khi mà mình ví dụ như trong cái lúc bình thường.
Mình vận động mạnh.
Mình lúc có những lúc mình cảm thấy.
Là mình tức thở hay khó thở.
Hoặc là những cái bệnh khác như bệnh COPD.
Thì hoàn toàn là mỗi gia đình có điều kiện.
Có thể sắm cho mình một cái máy tạo oxy.
Không có vấn đề gì cả. Loại 3 lít.
Hoặc loại 5 lít cũng đều có thể sử dụng được.
Và không phải là sắm chỉ vì.
Mục đích cho dự phòng.
Covid mà còn rất nhiều.
Những cái biện pháp khác nếu có điều kiện.
Thì ta vẫn có thể sắm được và cái đó rất dễ.
Sử dụng. Bản chất là gì? Nó chỉ làm.
Giàu oxy từ không khí.
Cho nên chúng ta có thể.
Sắm được các trang thiết bị đủ.
Cái tiêu chuẩn. Dạ vâng, đúng là.
Không chỉ là chúng ta dự phòng.
Cho cái việc Covid-19 mà còn có.
Rất là nhiều những cái bệnh.
Cũng khác mà chúng ta cũng có thể.
Chuẩn bị trước đúng không ạ? Đúng rồi. Dạ vâng.